Hiện tượng học sinh đánh nhau rồi dùng điện thoại quay video clip, sau đó tung lên mạng internet xuất hiện ngày càng nhiều.
Điều này cho thấy bạo lực học đường đang ở mức báo động, đã trở thành vấn đề nhức nhối trong xã hội.
Nhà trường, gia đình cũng như xã hội cần có sự phối hợp như thế nào để các em học sinh hình thành nhân cách tốt và trở thành người có ích cho xã hội?
Chỉ cần gõ những từ khóa như học sinh đánh nhau trên YouTube thì ngay lập tức sẽ hiện ra hàng loạt các clip phản cảm.
chỉ cần gọi những từ khóa như học sinh đánh nhau trên youtube thì ngay lập tức sẽ hiện ra hàng loạt các clip phản cảm
Có một điều rất dễ nhận thấy, đối tượng của bạo lực học đường đều là các em học sinh trong độ tuổi tâm lý đang có sự thay đổi.
Thích khẳng định mình, chỉ một mâu thuẫn rất nhỏ cũng khiến các em dễ bị kích động, không làm chủ được hành vi của mình.
Chúng tôi cũng đã có rất nhiều các cái biện pháp. Thứ nhất là cái việc nâng cao nhận thức, giáo dục truyền thống, tư tưởng đạo đức và cái kỹ năng sống cho học sinh thông qua các cái môn học trên lớp như là môn giáo dục công dân, môn ngữ văn, tổ chức những cái buổi hội thảo và mời các cái chuyên gia tâm lý về nói chuyện để hướng dẫn học sinh về cái kỹ năng giao tiếp ứng xử cũng như là các cái kỹ năng phòng vệ để bảo vệ, đảm bảo an toàn cho bản thân mình cũng như những người xung quanh.
Chúng tôi nghĩ là phải tăng cường giáo dục đạo đức, giáo dục cái nhận thức cho các cháu, hướng các cháu vào những cái hoạt động mà ngoài giờ lên lớp thì hướng các cháu vào những cái hoạt động mà giáo dục, hỗ trợ giáo dục, rồi những hoạt động vui chơi giải trí một cách lành mạnh.
Cái này là cả gia đình, cả nhà trường đều phải có trách nhiệm. Rồi từ phía xã hội cũng phải tạo nhiều cái sân chơi bổ ích, tạo điều kiện cho các cháu ngoài giờ lên lớp thì có thể tham gia vào những cái hoạt động giải trí, vui chơi lành mạnh để không sa vào những cái hoạt động mà chúng ta khó kiểm soát.
Bạo lực học đường có thể để lại những hậu quả khôn lường, rèn luyện kỹ năng sống và cách ứng xử có văn hóa hiện đang được các nhà trường đưa vào trong môn học hàng ngày nhằm nâng cao nhận thức về năng lực hành vi cho các em.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng cần tạo mối quan hệ gắn kết giữa nhà trường, gia đình và các em học sinh để mỗi giáo viên, các bậc cha mẹ, ngoài chức năng là người thầy, người cô, là cha mẹ thì sẽ là những chuyên gia tâm lý tốt nhất của các em.